Cũng với hành vi giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bị cáo Bùi Thanh Tư và Phạm Vĩ An vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bản án nghiêm khắc.
Theo cáo trạng, xảy ra mâu thuẫn với Trần Hoàng Minh về việc vay nợ tiền.
Ngày 6 tháng 7 năm 2023, Bùi Thanh Tư đã rủ theo Phạm Vĩ An mang theo súng đi tìm Minh.
Khi phát hiện cả hai người đều cầm súng, Minh đã bỏ chạy vào nhà dân gần đó để bỏ trốn.
Lúc này hai bên cãi nhau và Tư đã dùng súng bắn vào người Minh một phát rồi bỏ ra về.
Sau đó Minh được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Biết không thể trốn thoát, đến 20 giờ cùng ngày, Tư và An đến công an thị xã Bình Minh để đầu thú, đồng thời giao nộp hai khẩu súng.
Kết quả giám định súng của Tư là vũ khí quân dụng, súng của An là đồ chơi nguy hiểm.
Kết quả giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể của Trần Hoàng Minh là 5%.
Từ các kết quả trên, hội đồng xét xử.
Tuyên phạt Bùi Thanh Tư 13 năm tù về tội giết người và 2 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt là 15 năm tù.
Bị cáo Phạm Vĩ An 12 năm tù về tội giết người.